Sáng nay 14 tháng 2, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã khen thưởng đột xuất cho 5 tập thể.
Mỗi tập thể 30 triệu đồng, 8 cá nhân, mỗi cá nhân 5 triệu đồng vì những đóng góp trong công tác phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian qua.
Đến thời điểm hiện tại, Đà Nẵng chưa ghi nhận trường hợp nhiễm covid mười chín.
Tuy nhiên, thời gian tới, đặc biệt là thời điểm học sinh quay trở lại học tập.
Ngành y tế thành phố cùng các cấp ngành liên quan cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Triển khai những giải pháp phù hợp, đồng bộ, tạo tâm lý yên tâm cho học sinh, phụ huynh khi đưa con em đến trường.